Cập nhật những thông tin mới nhất đến quý vị và mở đầu sẽ là phần tin tức cập nhật. Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa bất ngờ đột kích vào một sòng bạc tại phường Tân Bình, bắt quả tang hàng chục đối tượng đang sát phạt nhau, thu giữ trên chiếu bạc số tiền gần 80 triệu đồng.
Khám xét trên người các con bạc, lực lượng chức năng thu thêm gần 60 triệu đồng, 17 điện thoại di động và 11 xe mô tô các loại. Đây là sòng bạc hoạt động rất tinh vi, được canh gác kỹ càng.
Địa điểm tổ chức là căn nhà của bà Bùi Thị Như Thúy, 81 tuổi, khu phố Tân Bình.
Bà Thúy thu tiền sâu mỗi ván là 200.000 đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đã ra quyết định tạm giữ hình sự 15 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Chiếc khẩu trang vừa bị Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện và thu giữ.
Số khẩu trang này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và điều đáng nói là giá gốc của mỗi chiếc khẩu trang này là chỉ vài nghìn đồng, nhưng chủ hàng đã bán ra thị trường với giá gấp nhiều lần như vậy.
Lợi dụng tâm lý của người dân trước dịch virus corona, chủ cơ sở kinh doanh khẩu trang và dung dịch nước rửa tay tại ngõ 290 Kim Mã, Ba Đình, Hà Nội đã nhập số lượng hơn 600 túi, tương đương với 6.000 chiếc khẩu trang về để tiêu thụ.
Khai thác tại chỗ, chủ cửa hàng là.
Lương Thị Hải Yến cho biết, mua hàng này trên mạng xã hội, số khẩu trang này được nhập rời khi bán cho khách mới tiến hành đóng gói sản phẩm 10 chiếc trên túi. Giá mỗi khẩu trang này từ 5 đến 6 nghìn đồng trên chiếc, nhưng được bán buôn với giá 65 đến 70 nghìn đồng một túi.
Đến thời điểm lực lượng chức năng phát hiện thu giữ đã có 2.990 chiếc khẩu trang được chủ cửa hàng bán ra ngoài thị trường.
lương thị hải yến cho biết mua hàng này trên mạng xã hội số khẩu trang này được nhập rời khi bán cho khách mới tiến hành đóng gói sản phẩm mười chiếc trên túi giá mỗi khẩu trang được nhập rời khi bán cho khách mới tiến hành đóng gói sản phẩm mười chiếc trên túi giá mỗi khẩu trang được nhập rời khi bán cho khách mới tiến hành đóng gói sản phẩm mười chiếc trên túi giá mỗi khẩu trang được nhập rời khi bán cho khách mới tiến hành đóng gói sản phẩm mười chiếc trên túi giá mỗi khẩu trang được nhập rời khi bán cho khách mới tiến hành đóng
Tại cơ sở này, lực lượng chức năng cũng phát hiện hàng loạt những chai đựng dung dịch nước rửa tay.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng đấu tranh làm rõ.
Trước tình hình dịch bệnh ncov diễn biến phức tạp và có khả năng lây lan nhanh.
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo thực hiện việc cách ly phòng chống dịch đối với các trường hợp nhập cảnh.
Kể cả người nước ngoài nhập cảnh từ hoặc là đi qua 31 trên 31 tỉnh thành phố của Trung Quốc trong vòng 14 ngày vừa qua.
Cụ thể, đối với các trường hợp nghi nhiễm ncov, lập tức cách ly tuyệt đối tại các cơ sở y tế.
Bộ Công an khẩn trương chỉ đạo công an các địa phương phối hợp với các ngành cơ quan liên quan.
Ra soát tất cả các trường hợp nhập cảnh và thực hiện việc cách ly các trường hợp nghi nhiễm.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch khẩn trương chỉ đạo Ubnd tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Giả soát toàn bộ các cơ sở lưu trú thực hiện việc cách ly các trường hợp nhập cảnh.
Bộ Y tế khẩn trương triển khai các biện pháp kỹ thuật để sàng lọc nhanh nhất người bị cách ly.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo triệt để khoanh vùng và dập dịch ngay tại địa điểm có người nghi nhiễm hoặc nhiễm ncov.
Đối với trường hợp đến hoặc đi qua tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc trong vòng 14 ngày phải được coi như trường hợp nhiễm bệnh.
Ubnd các địa phương khi có trường hợp mắc bệnh phải công bố dịch ngay.
Thực hiện việc học sinh sinh viên nghỉ học và dừng tất cả các hoạt động tập thể, tập.
Các lễ hội theo chỉ đạo của Ban Bí thư và của Thủ tướng Chính phủ.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn điểm qua một số những thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Mở đầu sẽ là thông tin trên báo Lao động có bài.
Đảng có sức mạnh vô địch.
Không thế lực nào ngăn cản nổi trên con đường dẫn dắt dân tộc đi lên.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng, coi đây là vấn đề sống còn của Đảng ta, chế độ ta.
Một đảng cách mạng chân chính có đường lối đúng, có tổ chức chặt chẽ, có đội ngũ cán bộ đảng viên trong sạch, gương mẫu, tận tụy.
Gắn bó máu thịt với nhân dân, được nhân dân ủng hộ thì đảng đó có sức mạnh vô địch.
Không thế lực nào ngăn cản nổi trên con đường dẫn dắt dân tộc đi lên.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh điều này tại lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Ngày 3 tháng 2 năm 1930, 3 tháng 2 năm 2020.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý công tác xây dựng Đảng vẫn còn nhiều việc phải làm.
Nhất là việc đấu tranh chống sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa, tệ tham nhũng, lãng phí, quan liêu, xa dân.
Các thế lực thù địch vẫn đang tìm mọi cách phá hoại sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Chúng ra sức xuyên tạc, vu cáo Đảng ta, nhà nước ta, đánh thẳng vào hệ tư tưởng, cương lĩnh, đường lối chính trị của Đảng.
Kích động chia rẽ nội bộ đảng, chia rẽ đảng nhà nước với nhân dân, hòng làm tan rã đảng ta, chế độ ta.
Từ gốc, từ bên trong, hết sức thâm độc và nguy hiểm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chỉ rõ. Người đứng đầu Đảng, Nhà nước cho hay.
Trong điều kiện hiện nay, chúng ta càng phải chăm lo giữ vững bản chất cách mạng và tính tiên phong của Đảng.
Nếu không nhận thức sâu sắc được điều này, nếu cán bộ đảng viên không tích cực và kiên trì rèn luyện học tập.
Thì rất dễ bị thoái hóa biến chất.
Thưa quý vị, còn trên báo Kinh tế và Đô thị có bài viết.
Nông sản tắc đường vì ncov.
Trước những diễn biến rất khó lường của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus.
Corona gây ra. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Trung Quốc là thị trường tiêu thụ lớn nhất của nông sản Việt Nam.
Trong đó có ngành hàng chiếm đến 80% xuất khẩu như là rau quả.
Việc phụ thuộc thị trường Trung Quốc là một trong những nguyên nhân khiến cho.
Xuất khẩu nông sản đã đứng trước nhiều nguy cơ bị sụt giảm.
Nếu như dịch ncov tiếp tục diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chủ động tìm đường đưa nông sản sang tiêu thụ tại các thị trường khác.
Và liên quan đến những giải pháp.
Trước mắt trong bối cảnh dịch ncov còn kéo dài.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiến nghị ngành công thương các địa phương.
Đẩy mạnh đưa hàng hóa nông sản vào tiêu thụ trong các hệ thống bán lẻ.
Ưu tiên thị trường nội địa.
Về lâu dài thì các địa phương nghiên cứu, điều chỉnh một số đối tượng cây trồng, vật nuôi cho phù hợp với thị trường tiêu thụ.
Đồng thời tập trung quy hoạch, đầu tư vùng trồng để nâng cao chất lượng nông sản xuất khẩu.
Thưa quý vị, còn trên báo Công an Nhân dân có bài.
Các bệnh viện thuộc Bộ Công an sẵn sàng chống dịch.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona ở các nước lân cận.
Và các trường hợp nhiễm bệnh đang được điều trị trong nước.
Tính cho đến chiều ngày 3 tháng 2, Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an đã chủ động triển khai khẩn trương nhiều biện pháp.
Và sẵn sàng cho một bệnh viện giã chiến đủ tiêu chuẩn.
Trong công tác phòng chống một dịch bệnh mới và nguy hiểm này.
Còn Bệnh viện 199 Bộ Công an tại Đà Nẵng cũng đã triển khai kế hoạch giám sát, phòng chống, sẵn sàng các phương án ứng phó.
Nếu xuất hiện dịch bệnh tại địa phương.
Trong quá trình thăm khám, bệnh viện cũng đã tuyên truyền cho người dân cách thức để bảo vệ sức khỏe.
Không hoang mang lo lắng quá mức trước những thông tin sai lệch trên mạng xã hội.
Tiếp theo, trên báo Tuổi Trẻ đã có một loạt trang tin về chung sống với dịch nCoV.
Trong đó có bài.
Công nhân răm rắp.
Sau một kỳ nghỉ Tết.
Thì công nhân tại các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Trở lại làm việc trong bối cảnh đã phát hiện những ca viêm đường hô hấp do virus corona chủng mới tại tp hcm.
Hầu hết các công ty doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm đều đã thông tin cho người lao động.
Về virus corona.
Và yêu cầu thực hiện một số biện pháp vệ sinh phòng dịch.
Gần như là tất cả các công nhân ra vào khu vực đều đeo khẩu trang y tế tại các chốt bảo vệ ngay khổng.
Cổng khu chế xuất và cổng ra vào các công ty.
Nhân viên bảo vệ đều đeo khẩu trang kín.
Kể cả nhân viên trên các xe tải giao nhận hàng ra vào khu công nghiệp.
Cũng đều đeo khẩu trang.
Nhiều công ty đã trang bị thiết bị đo thân nhiệt.
Và thực hiện đo thân nhiệt cho toàn bộ công nhân trước khi ra vào làm việc.
Đồng thời lực lượng bảo vệ nhà máy cũng sẽ theo dõi những người có triệu chứng ho, sốt.
Công ty cũng thông báo về tình hình dịch bệnh và các biện pháp phòng ngừa cho người lao động.
Yêu cầu đeo khẩu trang, đồng thời trang bị.
Các nhà xưởng phục vụ công nhân.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức văn hóa giải trí hấp dẫn khác từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin Sáng Phương Nam.
Xin mời biên tập viên Quang Huy.
Mạng xã hội hiện nay là phương tiện truyền tải thông tin nhanh hàng đầu.
Song khi có một sự cố xảy ra thì chúng ta cần ứng phó như thế nào?
Gieo rắc sự sợ hãi.
Hay là tích cực theo dõi.
Và điều chỉnh bản thân cùng xã hội vượt qua cơn đại dịch.
Sau đây sẽ là chia sẻ của những cá nhân về việc ứng xử trên mạng xã hội trước dịch corona.
Khi cộng đồng thế giới và trong nước.
Đang tích cực phòng chống dịch bệnh corona.
Thì tại nước ta, lợi dụng mạng xã hội, nhiều đối tượng ở một số tỉnh thành đã tung thông tin sai về dịch corona tại Việt Nam.
Gây hoang mang dư luận.
Những kẻ cố tình gieo rắc sự sợ hãi.
Và xuyên tạc sự thật.
Đã nhanh chóng bị bắt và bị xử lý theo pháp luật.
Còn cách đây ít giờ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Len lỏi trên một số trang cá nhân xuất hiện những thông tin như.
Virus corona lây qua đường xì hơi.
Bệnh viện Chợ Rẫy có 33 người chết vì corona.
Hay virus corona bay trong không khí.
Đều là những thông tin thất thiệt.
Nhằm mục đích thu hút sự chú ý của truyền thông.
Góp phần gây thêm hoang mang cho công chúng.
trong một không gian nhỏ như cái xe mà đã lây bệnh
Không gian. Vì trong một không gian.
Nhỏ như chiếc xe mà đã lây bệnh thì có.
Bình thường mọi người phản ứng thì nói chung đó là cũng bình thường.
Thứ nhất là họ lo cũng lo lắng cho sức khỏe của họ.
Ví dụ như là đăng status lên bảo là.
Bữa nay thì ở thành phố Hồ Chí Minh hiện nay đã phát hiện được.
Việt Nam hiện nay đã phát hiện được ca thứ 8.
Đọc những cái thông tin thì họ cũng biết được là.
Lý do tại sao và liệu là thành phố Hồ Chí Minh nó có nằm trong cái tâm dịch bệnh hay không?
Cái phản xã hội thì.
Nói chung là lúc mà những cái thông tin đưa ra cũng có quan tâm mà những cái nào chính thống thôi.
Cho mình nghe những cái thông tin mà nó không có chuẩn xác không ấy thì nó mới hoang mang cho mình.
Vì họ nói chỗ vùng này bao nhiêu người.
Vùng này vùng kia.
Thì làm cho hoang mang tất cả các cái cộng đồng xã hội cũng như là xung quanh khu vực mình.
Không chỉ riêng với những thông tin của dịch corona.
mà đối với nhiều sự việc khác được lan truyền qua mạng xã hội.
Người dùng và cả cộng đồng.
Cần là những người tích cực ứng xử trước thông tin.
Người tích cực.
Sẽ theo dõi số người thiệt mạng để điều chỉnh biện pháp.
Và hành vi bảo vệ.
Chứ không ngồi đếm xác chết để rủa xả.
Người tích cực thường lên mạng như người bình thường.
Chứ không là nhà vi trùng học.
Dịch tễ học, báo học.
Đạo đức học, chính trị học, nhân đạo học.
Người tích cực chỉ post hay share.
Khi có thông tin xác thực.
Hay có tia hy vọng.
Chứ không một ngày 20 post bi thán về đại dịch.
Đổ lỗi cho toàn nhân gian.
Đó là những chia sẻ từ Facebook.
Trần Vũ Hoài.
Khi bày tỏ bức xúc trước những hành vi ứng xử không khách quan.
Và tâm lý đổ lỗi của một bộ phận người dùng mạng xã hội.
Quan điểm này cũng được nhiều cá nhân đồng tình.
Và bản thân họ.
Cũng đang hành động tích cực trước dịch bệnh.
Theo mình thì mọi người nên bình tĩnh trước những thông tin này bởi vì mọi thứ.
Thì mình nghĩ là Bộ Y tế đã đưa ra những cái khuyến cáo rất cần thiết.
Mọi người cũng nên bình tĩnh, không nên quá hành động là thái quá.
Nhiều thông tin này khác rồi người nhà nói, bạn bè nói thì thấy là lợn này rất là nghiêm trọng.
Thế thành ra là ở nhà.
Cô cũng nhắc nhở con cháu.
Phải súc miệng bằng nước muối này.
Rồi uống nước cam nhiều, uống vitamin C.
Thế rồi là ăn những hoa quả, ăn rau. Thôi thì mình cứ nghe theo cái tin chính thống ở.
Trên coi như là nhà.
Bên dịch tễ người ta phổ biến như thế nào thì mình làm theo.
Chứ còn thì nghe như thế thì nó nhiều chuyện quá, nhiều tin mà mình.
Cũng thấy nhiều khi cũng vô lý.
Thì ra là mình không theo trên Facebook đâu. Những lúc mà nó bị thì mình tích cực phòng chống thôi chứ không thể mà nói được.
Mà cũng không phải hốt hoảng cũng không xử lý được cái vấn đề đó.
Do cái tốt nhất của mình là nên thực hiện tốt những cái hướng dẫn của Bộ Y tế cũng như các cái thông tin ấy.
Về cái báo chí như ra đường không nên tụ tập nên đông người những này kia thôi, chứ còn sinh hoạt thì mình vẫn bình thường thôi.
Theo báo cáo của Bộ Y tế.
Tính đến chiều ngày 3 tháng 2, trên thế giới.
Đã có 185 người ngoài lục địa Trung Quốc.
Nhiễm chủng mới của virus corona.
Đẩy tổng số lên đến gần 17.400 người mắc bệnh.
Riêng Việt Nam đã có ca thứ 8 dương tính với chủng virus mới này.
Trước sự gia tăng của dịch bệnh trên toàn cầu.
Bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan chức năng.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng kêu gọi toàn thể cộng đồng công nghệ Việt Nam.
Cùng đoàn kết chung tay.
Thể hiện trách nhiệm, năng lực và sứ mệnh.
Dùng công nghệ để giải quyết tốt hơn các vấn đề xã hội.
Đặc biệt là trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Vâng, chuyển sang một thông tin mà hầu hết người tham gia giao thông phải chú ý khi di chuyển vào tuyến đường Nguyễn Văn Huyên.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội vào thời gian này.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa ban hành thông báo số 266 TB.
Về việc phân luồng tổ chức giao thông tuyến đường Nguyễn Văn Huyên.
Đảm bảo an toàn giao thông và phục vụ thi công công trình xây dựng cầu vượt tại nút giao giữa đường Hoàng Quốc Việt.
Đường Nguyễn Văn Huyên.
Và hoàn thiện đường Nguyễn Văn Huyên theo quy hoạch vành đai 2,5.
Cụ thể, tổ chức giao thông ô tô lưu thông một chiều trên tuyến đường Nguyễn Văn Huyên.
Theo chiều vào đoạn từ phố Tô Hiệu đến đường Hoàng Quốc Việt.
Xe buýt được phép hoạt động hai chiều.
Các phương tiện ô tô có nhu cầu lưu thông trên đường Nguyễn Văn Huyên từ Hoàng Quốc Việt đi Nguyễn Khánh Toàn.
Đi theo hướng Hoàng Quốc Việt, phố Tô Hiệu, đường Tô Hiệu, Nguyễn Văn Huyên, Nguyễn Khánh Toàn.
Thời gian thực hiện đến hết ngày 9 tháng 4 năm 2020.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng Ba Đình.
Có trách nhiệm bố trí đầy đủ các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông như.
Biển báo hướng dẫn giao thông từ xa.
Tại chỗ phù hợp với phương án thi công và tổ chức giao thông.
Đèn quay, chiếu sáng.
Người cảnh báo hướng dẫn giao thông tại khu vực thi công.
Trung tâm điều khiển giao thông công an thành phố.
Điều chỉnh chu kỳ đèn tín hiệu tại các nút giao thông trong phạm vi thi công.
Vào các giờ cao điểm để giảm thiểu tình trạng ùn tắc giao thông trong khu vực.
Kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đã kết thúc, nhiều người trở lại với.
Công việc thường ngày của mình.
Đây cũng là thời điểm nhu cầu đi lại tăng cao đột biến.
Mặc dù không quá căng thẳng như những năm trước.
Song tình trạng nhồi nhét khách của nhiều nhà xe.
Sau mỗi dịp Tết vẫn diễn ra.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tại km 6 đầu cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Ba xe khách này đều chở quá số người quy định.
Lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện và xử lý.
Khi được hỏi về việc sai phạm.
Hầu hết các lái xe đều đưa ra lý do cho mình.
Biết là phạm rồi nhưng mà bà con nó cứ trèo lên mà đi thì không biết làm nào.
Em biết là cũng nhiều đã bị vi phạm rồi.
Mà cái xe kia nó hỏng thì chở hộ khách cho đưa người giữa đường nó vất vả rồi.
Nói đi cũng phải nói lại.
Có cầu ắt có cung.
Không ít thượng đế vì nhu cầu đi lại cũng tiếp tay cho các nhà xe vi phạm.
Tất nhiên chúng tôi rất muốn là mỗi người một ghế.
Nhưng không thể làm sao được, tôi cũng rất muốn được đúng chuyến về đến nhà.
Không biết làm nào vì thực sự ngày Tết này nó như thế.
Lý do dẫn đến tình trạng nhà xe nhồi nhét hành khách dịp lễ Tết.
Bên cạnh việc chủ xe và nhà xe vì lợi nhuận bất chấp quy định.
Một phần cũng do ý thức của người dân không có thói quen vào bến mua vé.
Tự ý vẫy xe dọc đường.
Những hành vi như thế này.
Đang khiến những thượng đế mất đi những quyền lợi chính đáng của mình.
Để cho lái xe.
Và chủ xe người ta dẫn đến cái việc là.
Vi phạm trong cái hành vi vi phạm là chở quá số người quy định.
Đấy là do người ta cũng là tham.
Nhưng thực tế là.
Có thể người ta đón khách.
Ở tại bến.
Thì cũng không quá đâu.
Nhưng mà có khi là ra ngoài.
Ra khỏi xuất bến rồi thì bắt đầu đón khách dọc đường.
Người dân về quê ăn Tết.
Rồi là những công nhân đi làm xa về thì cứ bắt.
Bắt xe, đứng vẫy xe.
Ở ngoài đường.
Thì lái xe người ta cứ bắt khách thôi.
Có thể nói.
Vào dịp trước và sau Tết.
Lợi dụng nhu cầu đi lại tăng cao.
Vì lợi nhuận.
Nhiều nhà xe bất chấp sự an toàn của hành khách.
Mà vẫn tiến hành nhồi nhét khách.
Nếu cần phải đi lại trong những dịp lễ Tết.
Hành khách nên chủ động đến các bến xe.
Để đặt mua vé trước.
Khi phát hiện các phương tiện chở quá số người quy định.
Hoặc các hành vi vi phạm an toàn giao thông khác.
Cần báo cho cơ quan chức năng nơi gần nhất.
Để có biện pháp xử lý.
Đó chính là hình ảnh của lực lượng công an các địa phương đã xuống đường phát hàng ngàn khẩu trang miễn phí cho người dân.
Nhằm góp phần phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do ncov.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bến Tre.
Vừa phát 5.000 khẩu trang y tế miễn phí cho người đi xe mô tô.
Hành khách đi trên xe ô tô, xe khách, xe buýt, xe tải.
Trên tuyến quốc lộ 57C thuộc địa bàn xã Phước Long, huyện Rồng Trôm.
Và tại nơi đăng ký xử lý vi phạm của người lái xe thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã lồng ghép tuyên truyền hướng dẫn cho người dân.
Cách sử dụng khẩu trang phòng bệnh đúng cách.
Và vận động chấp hành nghiêm chỉnh luật an toàn giao thông.
Tại Thanh Hóa, đoàn viên thanh niên Công an thành phố Thanh Hóa và Thành đoàn thành phố.
Đã phối hợp phát miễn phí hơn 1.000 khẩu trang cho nhân dân.
Và hơn 700 tờ rơi tuyên truyền về dịch viêm phổi ncov.
Lực lượng công an cũng đã khuyến cáo người dân.
Khi đến những khu vực đông người cần phải đeo khẩu trang để phòng dịch bệnh.
Đồng thời hướng dẫn người dân cách sử dụng khẩu trang sao cho đúng cách.
Trong những ngày đầu xuân thì câu chuyện thời sự tiếp tục nhận được sự bàn luận của người dân.
Đó chính là trong Nghị định 100 của Chính phủ.
Về việc sử dụng rượu bia sẽ bị xử phạt nặng.
Nếu như điều khiển phương tiện giao thông.
Nhưng trước khi có luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Có hiệu lực.
Thì rất nhiều ngôi làng ở miền núi Quảng Nam đã nói không với rượu bia cách đây nhiều năm.
Hãy cùng phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đến với những ngôi làng của đồng bào dân tộc ít người.
Đã nhiều năm nay.
Nói không với rượu bia.
Ở huyện Bắc Trà My và Nam Trà My.
Như bao nhiêu ngôi làng ở miền núi.
Làng Măng Dí, xã Trà Nam, huyện Nam Trà My của Quảng Nam.
Từng được biết đến là ngôi làng say.
Vui uống đến say.
Buồn cũng uống cho say.
Hơn một năm nay.
Nhờ sự vào cuộc của lãnh đạo.
Xã, thôn và già làng.
Những người nghiện rượu đã cai nghiện.
Người thích uống cũng đã bỏ rượu.
Người Xê Đăng ở làng Măng Dí ở xã Trà Nam.
Được xem là kỳ tích.
Trước đây cũng xem tivi với lại.
Trong mạng xem rượu là một cái chất độc rất là nguy hiểm.
Gây sức khỏe của con người.
Nói thật thì uống rượu thì mất tiền, mất kinh tế.
Làng Boa, xã Trà Giáp, huyện Bắc Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Đây là cái Tết thứ 11.
Hơn 80 hộ gia đình với chừng 500 nhân khẩu.
Nói không với rượu.
Ngày trước, sau những vụ ngộ độc rượu.
Già làng đứng ra vận động dân làng từ bỏ rượu.
Ban đầu tưởng khó.
Dần dần thành thói quen, thành lệ của làng.
Bây giờ nước trà thay cho rượu.
Miếng trầu thay cho thức nhấm.
Ai nấy đều vui khi đã chia tay được Ma Men.
Là không có đi làm nữa.
Rồi cái cách đi làm.
Nhưng mà tiếng nói nữa.
Cũng không chính xác gì hết.
Nói tầm bậy tầm bạ điều đó.
Nói cái gì nói.
Nhưng mà không thực tế.
Bố thấy như thế là bỏ trốc đi.
Ở nhiều nơi.
Mỗi dịp lễ Tết.
Bia rượu là mặt hàng đắt khách.
Còn ở làng Boa này.
Đồng bào Ca Dong ở đây.
Mua thức uống khác thay thế cho rượu bia.
Những bữa cơm ngày Tết của bà con.
Trong làng cũng vắng bóng rượu bia.
Điều này trở nên bình thường.
Thậm chí là quen thuộc tại một ngôi làng.
Mà quanh năm bia rượu tưởng chừng là thức uống không thể thiếu trong bữa cơm như thế này.
Nhờ bỏ được rượu bia.
Dân làng không xích mích mâu thuẫn ở bàn nhậu.
Cuộc sống của người dân khấm khá hẳn lên.
Nhưng mà đến bây giờ cũng có cái.
Cho việc nhân dân hết sức tiết kiệm không rượu chè.
Không nhậu nhẹt, nói chung khách.
Bạn bè vô.
Tiếp đầy nước bình thường.
Để người dân từ bỏ rượu bia, đoạn tuyệt với ma men.
Chính quyền địa phương tuyên truyền.
Già làng vào cuộc vận động.
Cho người dân cam kết.
Ai uống rượu say.
Già làng sẽ phạt.
Nhờ vậy mà mô hình làng bỏ rượu.
Đang được nhân rộng tại các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Trong những ngày đầu xuân mới, đồng bào vùng cao tiến hành nhiều lễ thức văn hóa rất riêng.
Mặc dù không có rượu bia.
Song bà con vẫn ngây ngất trong tiếng chiêng trầm hùng ngày xuân.
Đắm say trong những điệu múa.
Nhịp chiêng truyền thống.
Vào quá trình phát triển chung của đất nước.
Môi trường biển ở nhiều khu vực đang đứng trước nhiều thách thức.
Ô nhiễm biển đến mức báo động đã gây ra nhiều thiệt hại nghiêm trọng.
Cản trở sự phát triển kinh tế xã hội của nhiều quốc gia.
Trong những năm qua, Việt Nam đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm môi trường biển.
Và ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Với mong muốn là góp phần làm xanh sạch đẹp môi trường biển đảo.
Những người lính Trường Sa đã chung tay cùng cả nước.
Xem việc bảo vệ môi trường.
Là niềm vinh dự.
Là trách nhiệm của chính bản thân mình.
Đảo Sơn Ca.
Được coi là một trong những hòn ngọc xanh của quần đảo Trường Sa.
Mỗi viên gạch đều in hình quốc huy.
khẳng định chủ quyền việt nam

Mỗi cây trồng trên đảo.
Như một người bạn thân thiết.
Việc chăm sóc cây vừa là nhiệm vụ.
Vừa là niềm vui sau những giờ huấn luyện.
Việc tạo một môi trường xanh sạch đẹp.
Cũng là để bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình.
Chúng tôi cũng ý thức được rằng một phần.
Tạo nên không khí xanh sạch đẹp cho môi trường biển đảo.
Không thể thiếu.
Như giờ giải lao hoặc là giờ nghỉ.
Chúng tôi có bóng mát để ngồi nghỉ.
Việc làm đó giúp tôi.
Hơn, thích thú hơn trong.
Công việc hàng ngày.
Đây là một nội dung rất quan trọng.
Vì xác định cán bộ chiến sĩ của đảo Sơn Ca luôn xác định rằng.
Môi trường xanh sạch đẹp là mục tiêu chính, đơn vị đã tổ chức nhiều biện pháp.
Vệ sinh môi trường.
Và các nội dung khác.
Trong quá trình thời gian qua thì điều kiện thời tiết tốt.
Đảo đã tổ chức một lực lượng.
Trong những ngày mưa.
Và tổ chức trồng.
Với điều kiện biển đảo xa xôi.
Thì để đảm bảo về nhu cầu lương thực, thực phẩm.
Chủ yếu là đồ hộp.
Nên tồn tại một lượng rác thải nhựa.
Rác thải rắn là rất nhiều.
Để làm tốt môi trường đảo.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đều nâng cao ý thức.
Khi sử dụng xong đều phân loại thu gom tập trung như thế này.
Đảm bảo không để tồn tại rác thải nhựa rắn bừa bãi.
Các lá cây được quét và thu gom.
Đào hố chôn lấp tạo mùn.
Sau đó đưa ra các bãi san hô để tôn tạo màu mỡ cho đất.
Qua thực hiện cái phong trào đó thì trên đảo chúng tôi.
Là cơ bản là thực hiện các cái đồ hộp.
Đấy thì đây là một cái lượng rác thải kể cả nhựa và kẽm.
Mà trong lúc là điều kiện trên đảo là rất hẹp.
Để mà hủy các cái loại đó là rất khó khăn.
Chúng tôi là hàng tháng, hàng ngày.
Tuyên truyền vận động giáo dục.
Cho cán bộ đoàn viên.
Thu gom các loài.
Vỏ hộp, vỏ kẽm.
Thu gom và đóng bao.
Gửi theo tàu vào bờ và phân hủy theo.
Là tập trung trong bờ.
Chúng tôi tuyệt đối không là vứt các cái rác thải xuống biển.
Bên cạnh việc làm sạch khuôn viên đảo.
Thì việc vệ sinh làm sạch môi trường biển.
Cũng được những người lính đảo đặc biệt chú trọng.
Các loại rác thải trên biển thường trôi giạt vào bờ kè, bãi cát.
Nên hàng tuần, hàng tháng.
Những người lính đảo thường tổ chức thu dọn và phân loại.
Đối với rác hữu cơ sẽ được ủ để làm phân bón cho cây.
Rác thải vô cơ sẽ được thu gom tập trung để vận chuyển vào đất liền tiêu hủy.
Chúng tôi thì hàng tháng đều thi đua xung kích.
Các cái nhiệm vụ phong trào của đoàn, đặc biệt là.
Việc làm sạch môi trường biển.
Và cụ thể là tổ chức các cái hoạt động.
Nhặt rác rồi quét dọn vệ sinh môi trường biển.
Khu vực bờ cát.
Và khu vực mặt bằng ở trong đảo.
Tạo cho đảo một cái cảnh quan xanh sạch đẹp.
Và không có rác thải.
Việc làm như vậy thì có ý nghĩa cổ vũ cái.
Làm sạch vệ sinh môi trường.
Của toàn thể cán bộ chiến sĩ trên toàn đảo.
Đảo là nhà, biển cả là quê hương.
Việc tham gia gìn giữ cảnh quan môi trường biển đảo xanh sạch đẹp.
Đã hòa chung phong trào chung tay cùng cộng đồng.
Bảo vệ môi trường hệ sinh thái biển.
Ứng phó với biến đổi khí hậu.
Góp phần tạo khí thế, động lực để những người lính đảo.
Hoàn thành sứ mệnh thiêng liêng.
Những hình ảnh ý nghĩa về những người chiến sĩ nơi đảo xa cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Còn bây giờ.